Nhằm giảm thiểu tai nạn giao thông trên cả ba tiêu chí, đội cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Lạt.
Phối hợp với công an các phường xã sử dụng hệ thống camera an ninh được lắp đặt tại các tuyến đường.
Để xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đây được xem là một trong những giải pháp hữu hiệu góp phần bảo đảm an toàn giao thông trên địa bàn.
Đây là hình ảnh được phóng viên ghi lại trong những ngày công an thành phố Đà Lạt triển khai.
Xử phạt nóng vi phạm giao thông qua hệ thống camera an ninh.
Những dữ liệu, hình ảnh ghi lại các hành vi vi phạm của người tham gia giao thông.
Như lạng lách, lấn làn, đi vào đường một chiều, phóng nhanh vượt ẩu, đậu xe trái nơi quy định.
Sẽ được cán bộ trực tại phòng chỉ huy thông báo qua bộ đàm cho tổ cảnh sát giao thông chốt chặn.
Trên các tuyến đường để kịp thời kiểm tra xử lý.
Khi các lái xe thắc mắc về lỗi vi phạm, cảnh sát giao thông cho xem ngay hình ảnh vi phạm.
Được gửi từ trụ sở chỉ huy qua điện thoại thông minh. Bắt cái hệ thống camera cũng ok được. Lý do là du lịch hiện nay Đà Lạt rất là nhiều khách, rất là nhiều. Nên là nếu như có bắt camera để mà làm nhiệm vụ cho thông thoáng xe, nên là Đà Lạt bắt thêm camera gì thì cũng giải quyết được một cái lượng xe cũng như là một cái điều kiện cho bên khách du lịch cũng là nhiều.
Qua một tháng triển khai xử phạt nóng vi phạm giao thông qua camera an ninh.
Đội cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Lạt đã xử phạt trên 30 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trước đó 2 tháng, đội cảnh sát giao thông đã tổ chức tuyên truyền nhắc nhở người dân và du khách về việc này.
và nay mới xử phạt. Sau khi thực hiện thí điểm ở một số tuyến trọng tâm thì chúng tôi.
Tiến hành nhân rộng, mở rộng lên công an các phường. Ngoài việc xử lý trực tiếp thì chúng tôi sẽ xây dựng kế hoạch để xử lý hình ảnh nguội và trên cơ sở những cái tư liệu hình ảnh mà camera an ninh ghi nhận được, chúng tôi sẽ mời những cái chủ phương tiện có hành vi vi phạm lên để xử lý theo đúng quy định pháp luật. Trong thời gian qua, bằng hình thức xã hội hóa, thành phố Đà Lạt đã lắp đặt gần 1.000 mắt thần camera.
Trên các tuyến trục đường trên địa bàn. Thông qua hệ thống camera an ninh này, đội cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Lạt đã triển khai xử lý.
trong thời gian qua bằng hình thức xã hội hóa thành phố đà lạt đã lắp đặt gần một mắt thần camera